Từ chiều tối và đêm nay ngày 13 tháng 6, do ảnh hưởng của kết hợp với vùng hội tụ gió lên đến mức 5.000 m nên Bắc Bộ có mưa vừa, có nơi mưa to và rải rác có dông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Dự báo hôm nay ngày 13 tháng 6, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp nên khu vực vùng núi phía Bắc có mưa to đến rất to, lượng mưa từ 30 đến 80 mm trên 12 giờ, có nơi trên 100 mm trên 12 giờ.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo trên các sông suối, vùng núi phía Bắc có khả năng xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên từ 2 đến 3 mét.
Lũ trên sông Bằng tại Bằng Giang có khả năng lên mức báo động 2, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng núi, đặc biệt là các tỉnh Hà Giang, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Cao Bằng, Bắc Kạn, Yên Bái, Lào Cai, ngập lụt vùng trũng ở khu vực trên.